Quyết định chính thức của chính phủ về việc giảm 50% lệ phí trước bạ ô tô sản xuất lắp ráp trong nước tới hết năm 2020 nhằm kích cầu tiêu dùng trong nước.
Với chính sách trên, các hãng xe có các mẫu lắp ráp sản xuất trong nước được hưởng lợi như VinFast với 100% xe sản xuất trong nước.
TC Moto, Thaco Trường Hải, Toyota, Ford, các mẫu xe nhập khẩu sẽ không nằm trong diện được hưởng mức giảm 50% phí trước bạ trên.
Theo tính toán, khi mức giảm trên được áp dụng, khách hàng có thể tiết kiệm hàng chục triệu đồng khi lăn bánh ô tô mới.
Riêng với phân khúc xe sang, hiện chỉ có thương hiệu Mercedes-Benz đang lắp ráp ô tô tại Việt Nam.
Theo đó, khách Việt sẽ tiết kiệm từ xấp xỉ 100 triệu đồng tới 250 triệu đồng khi đóng phí trước bạ đối với phân khúc xe khác nhau của Mercedes.